Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã kêu gọi cộng đồng quốc tế tiếp tục tập trung nỗ lực.
Nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn mới đối với cuộc xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel ở dải Gaza.
Ông Erdogan đã đưa ra thông điệp như vậy khi gặp thủ lĩnh của phong trào Hồi giáo Hamas tại Istanbul vào ngày hôm qua.
Nguồn tin cho hay, ông Erdogan và thủ lĩnh của Hamas đã thảo luận về cuộc xung đột ở Gaza.
Sự cần thiết đảm bảo cung cấp viện trợ nhân đạo đến người dân ở dải đất này theo cách bền vững và không bị cản trở.
Ngoài ra, cuộc thảo luận cũng đề cập đến vấn đề liên quan đến tiến trình hòa bình lâu dài và công bằng trong khu vực.
Trong khi đó, vòng đàm phán diễn ra từ ngày 7 tháng 4 vừa qua nhằm đạt được lệnh ngừng bắn mới giữa Hamas, Israel.
Và thỏa thuận thả con tin đã không đạt được tiến triển. Mặc dù các nhà trung gian hòa giải từ Qatar, Ai Cập và Mỹ.
Đã nỗ lực thúc đẩy tiến trình đàm phán này.
Trong một diễn biến liên quan, hôm 17 tháng 4, Thủ tướng kiêm Ngoại trưởng Qatar Abdulrahman Al-Thani tuyên bố.
Nước này đang đánh giá lại vai trò trung gian hòa giải cho cuộc xung đột tại Gaza giữa Israel và phong trào Hamas. ما لا يخفى على الجميع، المنطقة تمر في ظروف حساسة.
Ông Tani cho rằng có dấu hiệu lợi dụng hoạt động hòa giải trên vì lợi ích chính trị.
Và điều này buộc Doha phải đánh giá đầy đủ vai trò.